Thưa quý vị, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 1 thì sáng sớm ngày hôm nay mưa vừa mưa to vẫn xuất hiện tại các tỉnh thành Đông Bắc Bộ.
Với lượng mưa phổ biến từ 30 đến 70 mm, có nơi trên 80 mm, đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ.
Và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Tuy có mưa vào sáng sớm, thế nhưng ngay sau đó trong ngày thời tiết quay trở lại trạng thái nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt từ 35 cho tới 37 độ C.
Vâng, như vậy là thời tiết ở ngày nghỉ cuối tuần thì vẫn thuận lợi cho các hoạt động giải trí và lưu thông.
Tuy nhiên, quý vị vẫn cần hạn chế ở ngoài trời vào lúc mà nắng đạt cường độ mạnh nhất là từ 10 đến 17 giờ để đảm bảo sức khỏe.
Cùng với đó, hãy sử dụng các thiết bị điện hợp lý, an toàn để vừa tiết kiệm vừa tránh hỏa hoạn, cháy nổ ở khu dân cư.
Vâng, và ngay bây giờ mời quý vị cùng đến với thông tin mới nhất vừa được cập nhật về cơn bão Chaba.
Và đây cũng là tin cuối cùng về cơn bão này.
Vào sáng sớm ngày hôm nay thì áp thấp nhiệt đới trên khu vực phía tây nam tỉnh Quảng Đông Trung Quốc đã suy yếu thành một vùng áp thấp.
Vào hồi 4 giờ, vị trí tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 23,1 độ Vĩ Bắc, 110,4 độ Kinh Đông trên khu vực phía nam tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức là dưới 39 km một giờ.
Dự báo trong 12 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, suy yếu và tan dần.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé